Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp báo về kết quả kiểm tra của đoàn EC lần thứ hai tại Việt Nam.
Về tình hình chống khai thác bất hợp pháp không báo cáo iuu.
Theo đó, sau đợt kiểm tra vừa qua, EC quyết định tiếp tục duy trì thẻ vàng đối với hải sản Việt Nam trong vòng 6 tháng tới.
Kết quả kiểm tra, đoàn EC đánh giá tiến độ ban hành hai nghị định còn chậm so với cam kết.
Mức xử phạt trong Nghị định số 42 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ còn nhẹ so với khu vực.
Một số thời hạn về đánh dấu tàu cá, lắp đặt thiết bị hành trình đối với tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên rất khó khả thi.
Mẫu chứng thư khai thác còn thiếu một số thông tin so với quy định tại châu Âu.
Chưa yêu cầu cung cấp các loại giấy tờ liên quan đến nguồn gốc của các lô hàng nhập khẩu.
Để chứng minh nguồn gốc sản phẩm hợp pháp khi xuất sang thị trường châu Âu.
Việc triển khai luật thủy sản và các văn bản còn hạn chế.
EC đề xuất phía Việt Nam cần tích cực triển khai các quy trình về khung pháp lý.
Công tác kiểm tra giám sát tàu cá, quản lý đội tàu, truy xuất nguồn gốc và chứng nhận khai thác hải sản, công tác thực thi pháp luật.
Phía EC cũng khẳng định khi nào Việt Nam chưa giải quyết được vấn đề tàu cá của Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài.
Thì Ủy ban châu Âu sẽ không rút thẻ vàng.
Dự kiến, đoàn thanh tra EC sẽ sang Việt Nam để kiểm tra tình hình triển khai các khuyến nghị của EC về khai thác trong 6 tháng tới.
Việt Nam phải nộp báo cáo tiến độ toàn diện về kết quả triển khai các nội dung theo báo cáo giám sát trước ngày 15 tháng 5 năm 2020.